Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có thông báo khẩn gửi các sở giáo dục và đào tạo cho phép thí sinh được điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển sau phúc khảo.
Theo đó, đối với các thí sinh đã đăng ký xét tuyển có thay đổi điểm sau khi chấm phúc khảo, Sở Giáo dục và Đào tạo phải thông báo tất cả các thí sinh biết.
Nếu có nhu cầu điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển thì đến ngay các điểm tiếp nhận hồ sơ để điều chỉnh bằng phiếu.
Kể cả thí sinh đã điều chỉnh trước khi biết điểm phúc khảo, nay thay đổi điểm cần điều chỉnh lại.
Bộ cũng yêu cầu các sở tiếp tục ra soát, cập nhật chính xác lên hệ thống phiếu điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển của thí sinh.
Tuyệt đối không để sót phiếu không nhập. Tất cả các công việc trên cần kết thúc trước 17 giờ ngày 2 tháng 8.